Phiên xét xử của Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đối với Phan Văn Anh Vũ cùng 20 bị cáo.
Trong vụ án thâu tóm nhà đất công sản và dự án bất động sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tiếp tục làm việc.
Đại diện Viện Kiểm sát đối đáp lại quan điểm của các bị cáo cũng như luật sư bào chữa.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng Phan Văn Anh Vũ đã lợi dụng các văn bản trái pháp luật của Bộ Công an.
Để thực hiện các hành vi phạm tội như cáo trạng quy kết, chứ không phải sáng tạo trong gian khó.
Sau khi cơ quan chức năng thanh tra kiểm tra và xác định những chủ trương này là vi phạm pháp luật đã buộc phải hủy bỏ.
Được hội đồng xét xử mời lên đối đáp tại phiên tòa, Phan Văn Anh Vũ khẳng định vụ án đã bị bỏ lọt nhiều hồ sơ.
Sai lệch hồ sơ và kết luận buộc tội Vũ không có cơ sở.
Vũ cho rằng mình có đủ cơ sở khẳng định không có tội.
Với cựu Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng Văn Hữu Chiến. Khi đối đáp tại tòa.
Ông này bày tỏ cách tính thiệt hại theo cáo trạng là chưa phù hợp.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, khi các bị cáo không khai báo về việc bàn bạc, thống nhất để cùng thực hiện hành vi vi phạm.
Vấn đề đặt ra là chứng minh việc thống nhất ý chí cùng thực hiện tội phạm giữa bị cáo Trần Văn Minh và Phan Văn Anh Vũ thông qua phân tích và đưa ra các chứng cứ.